Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch 182 nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm dịp Tết Trung thu trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2019.
Theo đó, Hà Nội thành lập 3 đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm thành phố do Sở Y tế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Sở Công Thương làm trưởng đoàn.
Tại cấp quận, huyện, thị xã và cấp xã, phường, thị trấn, thành lập các đoàn kiểm tra theo phân cấp. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu việc thanh tra kiểm tra có trọng tâm, trọng điểm, tập trung vào những vi phạm về chất lượng và điều kiện vệ sinh an toàn trong sản xuất kinh doanh, quảng cáo thực phẩm.
Đặc biệt chú trọng kiểm tra những cơ sở sản xuất kinh doanh, nhập khẩu các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết Trung thu như bánh trung thu, kẹo, rượu bia, nước giải khát.
Thời gian thanh tra kiểm tra bắt đầu từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9 năm 2019.